Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Nhân dịp thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Đắk Nông.
Hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới động viên kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông.
Thăm hỏi, kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đắk Nông.
Đơn vị làm nhiệm vụ trên đường biên giới dài 130 km.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch bảo đảm an ninh quốc phòng trên biên giới.
Bảo vệ Tết Nguyên đán và tổ chức vui xuân đón Tết của đơn vị.
Đặc biệt, Thủ tướng hoan nghênh Bộ đội Biên phòng Đắk Nông chủ động chăm lo Tết cho đồng bào.
Thông qua các chương trình mang nhiều ý nghĩa thắm tình quân dân như bánh chưng xanh cho người nghèo.
Xuân biên phòng ấm lòng dân bản, đồng thời bảo đảm tốt chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trong dịp Tết cổ truyền dân tộc.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ đội Biên phòng tỉnh làm tốt công tác xây dựng lực lượng.
Xây dựng đơn vị không những mạnh mẽ về chuyên môn, nghiệp vụ mà còn giỏi về văn hóa, tinh thần, gắn bó với nhân dân.
Thủ tướng mong muốn Bộ đội Biên phòng Đắk Nông phấn đấu xây dựng đơn vị quyết thắng.
Không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị vững vàng cho cán bộ chiến sĩ sẵn sàng chiến đấu cao.
Quyết tâm giữ vững chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc và phấn đấu trở thành đơn vị mẫu mực của bộ đội biên phòng cả nước.
Chiều nay, Ban Tổ chức Trung ương và Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm.
thực hiện chương trình phối hợp công tác giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá, sau một năm thực hiện chương trình phối hợp công tác.
Ban Tổ chức Trung ương và Thành ủy Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả.
Đối với những mặt còn phối hợp chưa tốt, đồng chí Phạm Minh Chính cho biết.
Tới đây, Ban Tổ chức Trung ương sẽ thành lập một tổ công tác để tăng cường hiệu quả công tác phối hợp với Thành ủy Hà Nội.
Trong đó tập trung vào việc xây dựng chính quyền đô thị.
Thực hiện nghị quyết 39 về tinh giản biên chế theo hướng mở rộng đối tượng.
Thời gian, kinh phí và công tác đào tạo cán bộ.
Tiếp thu ý kiến của đồng chí Phạm Minh Chính, thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, trong năm qua, Hà Nội luôn nhận được sự giúp đỡ thường xuyên của Ban Tổ chức Trung ương.
Thành phố Hà Nội cũng mong muốn Ban Tổ chức Trung ương tiếp tục quan tâm hỗ trợ thành phố.
Trong việc xây dựng chính quyền đô thị, vấn đề luân chuyển cán bộ.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Trao 30 phần quà Tết tặng các chức sắc, gia đình chính sách, hộ nghèo, đồng bào dân tộc Chăm.
Ở huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nhằm tiếp tục tạo điều kiện cho đồng bào dân tộc thiểu số nói chung và dân tộc Chăm nói riêng.
Có điều kiện để phát triển kinh tế, chăm lo cho cuộc sống tốt hơn.
Trong giai đoạn 2016 2020, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã và sẽ ban hành nhiều chính sách rất quan trọng.
Cho vùng dân tộc thiểu số và miền núi với mục tiêu thực hiện tốt chủ trương giải pháp lớn.
Về đại đoàn kết các dân tộc, quan tâm đầu tư phát triển toàn diện vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của đồng bào.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng đã đến thăm và trao quà Tết cho hai đối tượng chính sách.
Có công với cách mạng, là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Thị Mai.
Ở xã Hàm Liên, huyện Hàm Thuận Bắc, mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Sử.
Ở phường Thanh Hải, thành phố Phan Thiết.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến dự buổi họp mặt.
Mừng Đảng, mừng Xuân Mậu Tuất 2018 do Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Thuận tổ chức.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội.
Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám đã tổ chức khai mạc Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2013.
Tại khu vực Hồ Văn, di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Hội chữ xuân năm nay tái hiện không gian giáo dục xưa với sản phẩm truyền thống đa dạng.
Phong phú từ giấy gió, tơ lụa, sơn mài, mây che đan nghệ thuật, gốm xứ, hoa, cây cảnh, mầm ngũ quả ngày Tết.
Bên cạnh đó còn có nhiều trò chơi dân gian, chương trình nghệ thuật biểu diễn ca trù.
Quan họ, hát trèo, hát sẩm, chầu văn và lễ hội hoa đăng thả đèn tại Hồ Văn.
Cầu chúc một năm mới an khang, thịnh vượng. Thông qua những hoạt động này, chúng tôi muốn truyền tải những cái giá trị truyền thống của người Việt Nam, cái Tết của người Việt Nam, và thông qua đó để mong muốn kết nối con người Việt Nam và hướng tới một năm Mậu Tuất 2018 vui tươi lành mạnh và một cái sự tôn vinh những giá trị truyền thống.
Hoạt động cho chữ, xin chữ tại hội chữ có sự tham dự của 63 ông đồ trong những túp lều riêng.
Đây đều là những thành viên của các câu lạc bộ thư pháp tại Hà Nội đã vượt qua kỳ khảo tuyển thẩm định.
Của Trung tâm Hoạt động Văn hóa, Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
2018. Chúng tôi là thực hiện đúng và chính cái tình yêu của mình đối với lại con chữ của các cụ ngày xưa.
Của tiền nhân thì chúng tôi cũng muốn là mong muốn và cũng đồng cảm.
Rồi cũng muốn truyền cảm những cái nét chữ và những ý nghĩa của nó đối với lại nhân dân.
Khi mà cho chữ thì cũng có sự trao đổi giữa ông đồ với lại người xin chữ.
Và cũng gần như là đồng cảm với nhau và cùng thực hiện cái mong muốn ý trong năm mới.
Tôi hôm nay là đầu xuân năm mới cũng là lần đầu tiên được khai trương và tôi cũng lần đầu tiên tôi ra đây.
Thì tôi muốn ra xin một chữ thuận.
Để trong sang năm mới để có nó làm ăn cho thuận buồm xuôi gió.
hôm nay tôi đến hội chữ xuân để xin triệu phúc

Ở trong cuộc sống, điều quan trọng nhất là hạnh phúc. Chính vì thế nên là hôm nay tôi đến hội chợ xuân này để xin chữ phúc.
8 giờ đến 20 giờ hàng ngày, riêng đêm 30 Tết hoạt động đến 2 giờ sáng hôm sau.
Các ngày từ mùng 1 đến mùng 3 Tết hoạt động đến 22 giờ.
Sáng nay tại chùa Bái Đính, xã Gia Sinh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình cùng gần 1.000 tăng ni Phật tử địa phương.
Đã long trọng tổ chức đón Đại Lão Hòa Thượng Thích Phổ Tuệ.
Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại chùa Bái Đính, Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ cùng đại diện Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình.
Và tăng ni Phật tử đã cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người mạnh khỏe, gia đình hòa thuận.
Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ năm nay đã 103 tuổi, song tâm trí vẫn minh mẫn, thông tuệ.
Đại lão Hòa thượng cùng các tăng ni Phật tử tụng kinh niệm Phật tại Điện Tam Thế và chùa Bái Đính Cổ.
Thưa quý vị.
Để kịp thời động viên, giúp đỡ, chia sẻ khó khăn cùng đồng bào vùng biên giới vui xuân đón Tết.
Những ngày này, các đơn vị trên địa bàn quân khu 4 đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần làm ấm lòng đồng bào, ấm tình quân dân nơi vùng cao biên giới.
Không khí phấn khởi, vui mừng đã làm cho bà con dân tộc Vân Kiều, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Quên hết giá lạnh của những ngày giáp Tết.
Khi tham gia lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo.
Do quân khu 4 phối hợp với xã Hướng Việt tổ chức. Cùng với niềm vui của một mùa xuân mới đang về.
Thì đây là dịp để cán bộ, đoàn viên thanh niên địa phương, hội viên phụ nữ các đơn vị giao lưu, học hỏi.
Thể hiện tài năng, sự khéo léo bằng đôi bàn tay của mình.
Tạo ra những chiếc bánh chưng xanh để tặng đồng bào trong dịp Tết cổ truyền dân tộc.
Qua cái hội thi thì làm cho nhân dân cũng như đoàn viên thanh niên trong xã rất là háo hức và rất là phấn khởi.
Để đón một năm mới vui tươi và hạnh phúc.
Tết hôm nay, ngày nay là rất là vui, vui sướng vì có bộ đội tổ chức là ăn Tết với gia đình của mẹ.
Với mong muốn góp phần giúp đồng bào vùng sâu, vùng xa, các hộ gia đình nghèo trên địa bàn quân khu 4.
Được đón xuân mới Mậu Tuất 2018 vui tươi, ấm áp.
Cục Chính trị Quân khu 4 đã chỉ đạo Bộ Chỉ huy quân sự 6 tỉnh.
Và các đoàn kinh tế quốc.
Phòng phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương và các cơ quan ban ngành.
Tổ chức chương trình bánh chưng xanh vì người nghèo tại những địa bàn khó khăn nhất.
Cùng với sự quyên góp, ủng hộ bằng tinh thần, vật chất và quà của cán bộ, chiến sĩ.
Các đơn vị đã huy động được sự vào cuộc của nhiều cơ quan trong và ngoài quân đội.
Cùng hướng về sẻ chia cùng bà con nghèo.
Trong toàn quân khu thì quân khu đã chỉ đạo tất cả các đơn vị trong toàn quân khu.
Tổ chức các hoạt động.
Để động viên khuyến khích cán bộ chiến sĩ và nhân dân ở các vùng sâu vùng xa.
Khẳng định truyền thống, tình cảm, sự đoàn kết của cán bộ, chiến sĩ.
Sự cái quan hệ máu thịt giữa quân đội và nhân dân.
Và thông qua đó đã góp phần để.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cùng với tặng hàng trăm xuất quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, người già neo đơn.
Tặng xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó, tặng ngôi nhà 100 đồng cho gia đình quân nhân gặp khó khăn trên địa bàn.
Có thể nói, lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo đã để lại ấn tượng sâu sắc.
Đối với bà con nhân dân vùng sâu, vùng xa trên địa bàn quân khu 4.
Tạo được sân chơi đậm đà bản sắc văn hóa dân gian.
Truyền thống tương thân tương ái, chia ngọt sẻ bùi của dân tộc Việt Nam.
Thể hiện tình cảm, trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 4, bộ đội Cụ Hồ.
Đối với nhân dân, góp phần động viên, giúp đỡ bà con vùng đồng bào có một cái Tết vui vẻ, ấm áp hơn.
Trong phần tin quốc tế, Olympic Pyeongchang 2018 khai mạc.
Tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Mỹ cao nhất trong 7 tháng qua.
Tối nay, Đại hội Thể thao Thế giới Olympic mùa đông 2018 đã chính thức khai màn tại thành phố Pyeongchang của Hàn Quốc.
Đây là lần đầu tiên trong 30 năm qua, Thế vận hội quay lại với Hàn Quốc từ sau Olympic mùa hè Seoul năm 1988.
Và là lần thứ hai Olympic mùa đông trở lại với châu Á, đúng 20 năm sau kỳ Olympic được tổ chức ở thành phố Nagano của Nhật Bản.
Olympic Pyeongchang 2018 là thế vận hội mùa đông quy mô lớn nhất trong lịch sử về cả số lượng vận động viên thi đấu lẫn lực lượng hậu cần.
Theo thông báo của ban tổ chức, gần 3.000 vận động viên từ 92 quốc gia và vùng lãnh thổ đã xác nhận tham gia sự kiện này.
Ngoài ra còn có 55.684 nhân viên, tình nguyện viên phục vụ cho Thế vận hội năm nay.
Nhiều nước thông báo sẽ cử tới Hàn Quốc đoàn thể thao hùng hậu nhất từ trước tới nay, đông nhất là đoàn vận động viên Mỹ với 242 người.
Tiếp đó là Canada, cường quốc môn khúc.
Côn cầu trên băng, 230 vận động viên.
Trong khi đó, nước láng giềng của Hàn Quốc là Nhật Bản cũng góp mặt 123 vận động viên, còn đoàn Trung Quốc có tổng cộng 82 vận động viên.
Riêng đối với khu vực Đông Nam Á, tại Olympic lần này, Singapore và Malaysia lần đầu tiên tham dự.
Tại sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh với sự góp mặt của vận động viên đến từ 90 quốc gia thì phái đoàn Triều Tiên trở thành tâm điểm chú ý.
Phái đoàn cấp cao Triều Tiên cùng với các quan chức Mỹ hiện diện tại sân vận động diễn ra lễ khai mạc với tư cách là khách mời VIP.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã có các cuộc gặp song phương bên lề Olympic Pyeongchang.
Với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Thủ tướng Nhật Bản để thảo luận về một số vấn đề liên quan tới sự kiện thể thao này cùng một số vấn đề nóng trong khu vực.
Tại cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in bày tỏ hy vọng chuyến thăm của nhà lãnh đạo Liên Hợp Quốc.
Sẽ giúp thúc đẩy đoàn kết và hòa bình trong khu vực, đồng thời cam kết tiếp tục nỗ lực thúc đẩy đối thoại liên triều.
Hai nhà lãnh đạo cũng khẳng định cam kết đảm bảo Olympic Pyeongchang diễn ra thành công và nhấn mạnh sự kiện sẽ đánh dấu sự khởi động cho tiến trình xây dựng hòa bình trên toàn thế giới.
Cùng ngày, Tổng thống Moon Jae-in cũng có cuộc gặp với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe để thảo luận về tình hình khu vực vào thời điểm hiện tại.
Tại cuộc gặp, nhà lãnh đạo Nhật Bản bày tỏ mong muốn gửi thông điệp tới toàn thế giới rằng sự hợp tác ba bên giữa Nhật, Hàn, Mỹ về vấn đề Triều Tiên vẫn vô cùng vững chắc.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về quan hệ song phương đôi bên cùng có lợi cũng như hướng tới tương lai và thỏa thuận về vấn đề phụ nữ mua vui được ký kết hồi năm.
2015. Cuộc thăm dò dư luận mới nhất cho thấy tỷ lệ người dân ủng hộ Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đạt mức cao nhất trong vòng 7 tháng qua.
Phần lớn người ủng hộ cảm thấy hài lòng với tình hình kinh tế của Mỹ dưới sự cầm quyền của ông Trump.
Theo kết quả thăm dò mới nhất do Đại học Quinnipiac tiến hành từ ngày 2 tới ngày 5 tháng 2 với khoảng 1.300 cử tri trên cả nước thông qua điện thoại.
Tỷ lệ người ủng hộ Tổng thống Donald Trump đạt 40%, mức cao nhất kể từ tháng 6 năm.
2017. Ngoài ra, 48% số người Mỹ được hỏi bày tỏ tin tưởng vào các quyết sách của ông chủ Nhà Trắng khi đánh giá tình hình kinh tế hiện nay.
Cử tri Mỹ cho rằng nền kinh tế Mỹ đang có thể trạng.
Tuyệt vời hoặc tốt, tăng 66% so với cuộc thăm dò ngày 10 tháng 1.
Tổng cộng 75% người được hỏi đánh giá tình hình tài chính hiện nay là tuyệt vời hoặc tốt.
Tuy nhiên, cũng có tới 55% người được hỏi khá thận trọng khi đánh giá cao những gì Tổng thống Donald Trump đã làm được.
Và 60% cho rằng ông đang khiến nước Mỹ chia rẽ hơn là đoàn kết.
Tiếp tục thông tin về tình hình sau động đất mạnh tại Đài Loan, Trung Quốc vào hôm ngày 6 tháng 2.
Cho đến thời điểm hiện tại, có rất nhiều người dân tại hòn đảo này.
Phải ở lại các khu tạm trú, trong khi nguy cơ lây lan bệnh truyền nhiễm đang ở mức cao.
Buộc nhà chức trách địa phương cần khẩn trương thực thi nhiều biện pháp phòng ngừa.
Theo thông báo mới nhất, đã có hơn 700 người bị ảnh hưởng từ vụ động đất mạnh 6,5 độ Richter hôm 6 tháng
Hiện vẫn phải đang ở lại các khu tạm trú.
Tâm lý hoảng loạn cùng nguy cơ bệnh dịch lây lan cũng đang rất phổ biến.
Bất chấp việc nhà chức trách sở tại đã cung cấp hầu hết nhu yếu phẩm.
Hầu hết mọi người đều có các triệu.
Chứng tâm lý hoặc ho. Ưu tiên đầu tiên của chúng tôi là kiểm soát các dịch bệnh lây lan.
我难免 就是怕 说互相会 有 些小毛 病会互相传 染。Do trên thực tế không thể ngăn chặn một số bệnh lây nhiễm nhẹ khi có đông người tụ tập. 那。
Với những người mắc bệnh mãn tính như cao huyết áp hay tiểu đường.
Chúng tôi hy vọng có thể duy trì nguồn thuốc cho họ.
Trong khi đó, hy vọng tìm kiếm những người sống sót sau trận động đất ngày càng bị thu hẹp.
Nhà chức trách sở tại đã quyết định phá hủy những tòa nhà bị đổ sụp hoặc bị nghiêng một phần.
Hơn 600 binh sĩ và 1.300 cảnh sát được huy động tham gia nỗ lực cứu hộ tại Đài Loan.
Trong đó có một nhóm cứu hộ đến từ Nhật Bản.
Tính đến nay, thảm họa động đất này đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng, 270 người bị thương và 7 người mất tích. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.